Đã họp phiên họp thứ 11 để thảo luận cho ý kiến đối với một số nội dung quan trọng.
Tại cuộc họp này, Tổng Bí thư yêu cầu các cơ quan chức năng phải đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Truy tố, xét xử các đại án tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng.
Sáng nay ngày 28 tháng 12 tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên họp thứ 11.
Tại phiên họp, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã nghe báo cáo kết quả xử lý.
Các vụ việc, trọng tâm là tiến độ, kết quả xử lý các vụ án, vụ việc theo thông báo kết luận số 11.
TB BCDTW và thông báo kết luận số 30 TB BCDTW của Thường trực Ban Chỉ đạo.
Phát biểu kết luận phiên họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã biểu dương Ban Nội chính Trung ương.
Cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo đã có nhiều nỗ lực, cố gắng, chủ động, sáng tạo trong việc tham mưu.
Đề xuất, phục vụ các hoạt động của Ban chỉ đạo trong công tác phòng chống tham nhũng.
Về nhiệm vụ trọng tâm công tác năm 2017, Ban chỉ đạo thống nhất 7 nhóm nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Với 12 nhiệm vụ cụ thể, tập trung vào việc lãnh đạo, chỉ đạo phát hiện, xử lý tham nhũng.
Chiều nay, tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã tham dự hội nghị triển khai công tác năm 2017 của ngành kiểm sát nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đồng tình với phương hướng.
và nhiệm vụ của ngành kiểm sát nhân dân năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch nước yêu cầu ngành kiểm sát nâng cao hơn nữa vị thế, vai trò của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, nhất là tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu phối hợp thực hiện tốt cơ chế phối hợp chặt chẽ giữa Viện Kiểm sát Nhân dân.
Với các bộ, ngành và cấp ủy, chính quyền địa phương trong đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Chiều nay, phiên họp trực tuyến chính phủ với các địa phương, các đại biểu đã thảo luận về những nhiệm vụ.
Giải pháp chủ yếu chỉ đạo điều hành thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế, xã hội năm 2020.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự phát triển của các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đề nghị các địa phương cần học tập kinh nghiệm để thúc đẩy doanh nghiệp phát triển mạnh mẽ tại địa phương mình.
Thủ tướng đề nghị các địa phương trong cả nước cần cơ cấu lại ngành, lĩnh vực gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao hiệu suất, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Một số địa phương cần có sự bố trí quy hoạch đất để xây dựng nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân, đảm bảo cho công nhân yên tâm lao động sản xuất.
Tối nay tại Hà Nội, Đại sứ quán Nhật Bản đã tổ chức lễ trao huân chương Mặt trời mọc cho đồng chí Tô Huy Rứa.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên trưởng Ban Tổ chức Trung ương, nguyên Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật.
Tại Hà Nội, thay mặt chính phủ Nhật Bản, Đại sứ Nhật Bản ngài Umeda Kunio đã long trọng tổ chức lễ trao huân chương.
Mặt trời mọc có ngôi sao vàng và bạc cho đồng chí Tô Huy Rứa.
Tới dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nhật cùng nhiều lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Huân chương Mặt trời mọc có ngôi sao vàng và bạc là phần thưởng cao quý của chính phủ Nhật Bản.
Ghi nhận sự đóng góp to lớn của đồng chí Tô Huy Rứa với vai trò là chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật.
Đã thúc đẩy được mối quan hệ tin cậy sâu sắc giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Thông qua tăng cường giao lưu để các nghị sĩ hai nước thêm hiểu biết lẫn nhau.
Qua đó xây dựng được những tình cảm gần gũi, thân thiết, cùng chia sẻ những lợi ích chung trong nhiều lĩnh vực.
Đánh dấu một trang sử mới, một tầm cao mới trong quan hệ Việt Nhật.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống mưa lớn do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và gió mùa đông bắc.
Theo báo cáo tại cuộc họp, đến sáng ngày 28 tháng 12, gần 81.000 tàu với khoảng 404.000 lao động từ Quảng Bình đến Kiên Giang.
Đã được thông báo diễn biến và hướng đi của bão.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ vừa qua.
Đồng thời cập nhật thông tin cảnh báo mưa, lũ, chủ động kiểm tra, bảo đảm an toàn hồ chứa và chủ động xả nước đón lũ.
Đặc biệt là 24 hồ chứa thủy lợi đang có hiện tượng nước thấm qua thân đập, sạt sụt, trong đó riêng tỉnh Bình Định có 23 hồ.
Do từ nay sẽ có mưa lớn và lũ, mực nước tại các sông trên khu vực này sẽ lên nhanh, phổ biến ở mức báo động 2, có nơi lên mức báo động 3.
Các địa phương được yêu cầu không chủ quan, bảo đảm an toàn về người, chủ động triển khai các phương án ứng phó và đặc biệt lưu ý các hồ chứa.
Vì hiện nay hầu hết đã tích đầy nước, nhiều hồ chứa có hiện tượng nước thấm qua thân đập.
Tỉnh đoàn Ninh Thuận vừa tổ chức đoàn thiện nguyện đi thăm, tặng 100 suất quà, mỗi suất giá trị 500.000 đồng.
Gồm các nhu yếu phẩm cho các hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, neo đơn ở xã Công Hải, huyện Thuận Bắc.
Trong năm 2016, xã Công Hải liên tiếp bị ảnh hưởng bởi nắng hạn kéo dài nên toàn bộ diện tích sản xuất nông nghiệp đều bỏ hoang.
Cuối năm, khi bà con chuẩn bị thu hoạch thì lũ lụt ập về làm 180 hectare cây lúa, cây màu bị ngập úng.
Người dân nơi đây càng khó khăn nhiều hơn.
Việc hỗ trợ kịp thời về vật chất, tinh thần giúp bà con nghèo có thêm động lực vượt qua khó khăn, ổn định đời sống và vui đón Tết Đinh Dậu năm 2000.
Với phương thức thủ đoạn vi phạm của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Trong năm 2016, các đơn vị hải quan đã bắt giữ và xử lý hơn 15.000 vụ.
Trị giá hàng hóa vi phạm ước tính hơn 416 tỷ đồng, thu nộp ngân sách hơn 171 tỷ đồng.
Hiện cơ quan hải quan đã khởi tố được 47 vụ, chuyển các cơ quan khác khởi tố 95 vụ.
Lực lượng hải quan đã nắm giữ diễn biến tình hình, xác định trọng điểm và chủ động xây dựng kế hoạch chuyên đề, xác lập đấu tranh thành công nhiều chuyên án.
Tuy nhiên, công tác này vẫn gặp nhiều khó khăn, vẫn để tình trạng buôn lậu diễn ra trên các tuyến biên giới cửa khẩu, đường bộ, đường biển và đường hàng không.
Theo ông Nguyễn Phi Hùng, Cục trưởng Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan, thì nguyên nhân là do yếu kém trong quản lý và thực thi pháp luật.
Cũng như là nguyên nhân do các cái phương thức thủ đoạn hoạt động của buôn lậu, vận chuyển trái phép nó ngày càng tinh vi mà chúng ta, các cơ quan quản lý nhà nước, các cơ quan thực thi chưa kịp thời phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh để xử lý. Đó là nguyên nhân quản lý và nguyên nhân thực thi.
Luật Hải quan sửa đổi đã chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tùy hệ thống cơ sở pháp lý liên quan đến công tác chống buôn lậu nhằm đảm bảo cho lực lượng kiểm soát hải quan thực thi hoạt động nhiệm vụ ngày càng hiệu quả.
Thế nhưng, thể chế hiện đang có sự không đồng bộ giữa các nước nên vẫn rất khó trong công tác thực thi.
Thể chế trong quá trình xây dựng hoàn thiện thì nó còn mức độ.
Và ngay cả cái nhận thức trong quá trình xây dựng thể chế rồi vận dụng các văn bản quy phạm pháp luật vào để phòng ngừa, đấu tranh để xử lý đối với các hành vi vi phạm pháp luật khác nhau.
Thì cũng còn có những cái nhận thức khác nhau.
Cho nên rằng là cái quá trình xây dựng luật, vận dụng triển khai luật nó có cái sự không đồng bộ.
Trong năm 2017, Tổng cục Hải quan sẽ tiếp tục tạo thuận lợi.
Trong hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh nhưng vẫn bảo đảm cho công tác kiểm soát hải quan.
Tập trung thực hiện tốt các công tác nghiệp vụ cơ bản nhằm xác định các đối tượng, địa bàn trọng điểm, hàng hóa trọng điểm.
Để phát hiện, đấu tranh với các hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Bên cạnh đó, sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương nhằm phát hiện, đấu tranh bắt giữ và xử lý nghiêm minh.
Kịp thời hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, gian lận thương mại và hàng giả.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 12 đã tăng 0,23% so với tháng 11 và tăng 4,74% so với tháng 12 năm 2011.
Là những con số được Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư mới công bố tại Hà Nội.
Theo đó, tính bình quân năm 2016, chỉ số giá tiêu dùng tăng 2,64.

Một nhóm hàng hóa và dịch vụ chính có 6 nhóm tăng với mức tăng như sau.
Thuốc và dịch vụ y tế tăng 5,3%, may mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,25%, đồ uống và thuốc lá tăng 0,2.
Nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 0,19%, hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,1%, thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,05.
Có 4 nhóm giảm gồm giao thông, bưu chính viễn thông, hàng ăn và dịch vụ.
Ăn uống, văn hóa, giải trí và du lịch, riêng nhóm giáo dục không thay đổi so với tháng trước.
Theo các chuyên gia, năm 2016 có một số yếu tố góp phần kiềm chế CPI như giá xăng dầu và giá cước vận tải ổn định.
Nguồn cung hàng hóa dồi dào nên giá cả không biến động lớn, giá nhiên liệu trên thị trường thế giới giảm mạnh.
Dẫn đến giá xăng dầu trong nước được điều chỉnh giảm, tác động làm chỉ số giá nhóm giao thông giảm theo.
Bên cạnh đó là một số nhóm yếu tố khác như thực hiện các chính sách bình ổn giá một số mặt hàng thiết yếu.
Ổn định giá cả thị trường trong dịp Tết Nguyên đán. Trong phần tin quốc tế, lãnh đạo Mỹ và Nhật Bản đề cao tinh thần hòa giải. Các nước dọc sông Mekong cam kết củng cố hợp tác hành pháp. Tiếp tục thông tin về vụ máy bay quân sự Tu-154 của Nga gặp nạn.
Tìm được hộp đen thứ hai của chiếc máy bay gặp nạn ở Biển Đen hôm 25 tháng 12, khiến toàn bộ 92 người trên máy bay bị thiệt mạng.
Bộ Quốc phòng Nga xác nhận chiếc hộp đen thứ hai của máy bay Tu-154 đã được tìm thấy và được vớt lên từ đáy biển.
Việc tìm thấy hộp đen thứ hai giúp lực lượng chức năng Nga nhanh chóng xác định được nguyên nhân của vụ tai nạn.
Kết luận cuối cùng sẽ do Ủy ban điều tra đưa ra sau khi xem xét tất cả các yếu tố.
Trước đó ngày hôm qua, đội tìm kiếm của Nga cũng đã tìm thấy chiếc hộp đen đầu tiên và hiện cơ quan chức năng đang tập trung phân tích dữ liệu ghi lại trong chiếc hộp đen này.
Theo đó có thể máy bay rơi là do không thu lại được cánh tà, một bộ phận cấp thêm lực nâng trên cánh khi máy bay bay lên.
Tuy nhiên, đây chỉ là dự đoán ban đầu.
Cho đến nay, đội tìm kiếm trục vớt được tổng cộng 17 thi thể nạn nhân cùng với 239 phần thi thể.
Hiện 13 thi thể và 168 phần thi thể đã được vận chuyển về Moscow để xét nghiệm ADN.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tìm được 12 mảnh lớn và hơn 1.500 mảnh nhỏ của chiếc máy bay xấu số.
Nhờ có sức mạnh hòa giải, Nhật Bản và Mỹ giờ đây đang là những đồng minh gắn kết.
Đây là lời khẳng định mà Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đưa ra trong bài phát biểu tại Trân Châu Cảng.
Nơi từng diễn ra trận chiến được coi là mở màn cho cuộc chiến tranh thế giới thứ hai ở Thái Bình Dương.
Không có lời xin lỗi nào được đưa ra trong bài phát biểu tại Trân Châu Cảng.
thay vào đó thủ tướng nhật bản shinzo abe đưa ra trong bài phát biểu tại trần châu càng
Đã bày tỏ lời chia buồn chân thành và sâu sắc trước những đau thương trong quá khứ.
Nhưng điều được cả ông Abe và Tổng thống Mỹ Barack Obama đều nhấn mạnh chính là sức mạnh hòa giải.
Thông qua tinh thần cảm thông lẫn nhau.
Mỹ và Nhật Bản giờ đây đang là những đồng minh thân thiết.
Liên minh của chúng ta là liên minh của hy vọng, hướng tới tương lai.
Cho tới hôm nay, nỗi đau của chiến tranh cũng chưa bị xóa sạch khỏi trái đất này.
Vòng xoáy thù hận chưa chấm dứt.
Thế giới cần tinh thần khoan dung và sức mạnh hòa giải, đặc biệt là thời điểm hiện tại.
Sự có mặt của Thủ tướng Abe hôm nay là một biểu tượng lịch sử, một sự nhắc nhở rằng.
Ngay cả những vết thương sâu nhất của chiến tranh cũng có thể được hàn gắn thành tình hữu nghị và hòa bình bền vững.
Liên minh Mỹ Nhật không chỉ gắn kết bởi các lợi ích chung mà còn vì những giá trị chung là nền tảng của hòa bình.
Và ổn định ở khu vực châu Á Thái Bình Dương và là động lực tiến bộ toàn cầu.
Nhiều ý kiến từ Nhật Bản cho rằng chuyến thăm đến Trân Châu Cảng lần này của Thủ tướng Abe không phải để xin lỗi.
Mà thay vào đó là bày tỏ lòng kính trọng đối với các nạn nhân.
Điều này cũng tương tự như chuyến thăm của ông Obama đến Nhật Bản hồi tháng 5 vừa qua.
Và đến đặt hoa tưởng niệm các nạn nhân thiệt mạng do hai quả bom nguyên tử mà Mỹ thả xuống Nhật Bản vào năm 1945.
Bản thân việc ông Abe đến Trân Châu Cảng có ý nghĩa hơn là một lời xin lỗi từ ông ấy.
Tuy nhiên, bình luận về sự kiện lần này.
Đại diện từ Trung Quốc cho rằng Nhật Bản không thể lật qua trang sử này.
Nếu không có sự hòa giải chân thành với các nước từng là nạn nhân của phát xít Nhật ở châu Á.
Lãnh đạo Nhật Bản cần nhận thức chân thành và sâu sắc lịch sử xâm lược trước đây.
Cắt đứt triệt để với quá khứ bằng thái độ thực sự chịu trách nhiệm đối với lịch sử và tương lai.
Trong trận chiến ngày bảy tháng 12 năm 1941, phát xít Nhật đã tiến hành cuộc tấn công bất ngờ.
Nhằm vào hải quân Mỹ tại Trân Châu Cảng, đã có tổng cộng 2.403 quân nhân Mỹ thiệt mạng.
1.100 người bị thương và 8 chiến hạm của Mỹ bị phá hủy.
Thẩm phán liên bang Argentina vừa đề nghị truy tố cựu tổng thống nước này Cristina Fernandez.
Do dính líu đến tham nhũng trong thời gian ông làm tổng thống ở quốc gia Nam Mỹ này.
Bà Fernandez bị tình nghi liên quan tới một đường dây tham nhũng bao gồm cựu bộ trưởng kế hoạch.
Thứ trưởng Bộ Công trình Công cộng.
Một doanh nhân và một chủ tịch một công ty xây dựng.
Những người này hiện đã bị bắt giam.
Trong bản cáo trạng dài tới 800 trang, Tòa án Liên bang Argentina đã cáo buộc bà Fernandez.
Đã thành lập một đường dây tham ô các khoản tiền trong những công trình xây dựng cơ sở hạ tầng.
Tại tỉnh Santa Cruz.
Trước đó, bà Fernandez cũng từng bị yêu cầu điều tra trong một vụ tham nhũng khác.
Có liên quan tới việc buôn bán đồng đô la của Ngân hàng Trung ương Argentina.
Trong trường hợp này, cơ quan tư pháp Argentina có thể cấm bà Fernandez xuất cảnh.
Và có thể bị quản thúc.
Tại lễ kỷ niệm 5 năm đối tác hợp tác an ninh và hành pháp sông Mekong.
Tại Bắc Kinh, Trung Quốc, các quan chức cấp cao của sáu nước dọc bờ sông Mekong.
Đã cam kết tăng cường công tác hành pháp và hợp tác an ninh.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Công an Trung Quốc Quách Thanh Côn khẳng định.
Sẵn sàng hợp tác với tất cả các bên nhằm tuần tra chung dọc sông Mekong.
Cũng như các hoạt động chống khủng bố, quản lý biên giới và kiểm soát tình trạng buôn lậu ma túy.
Đồng thời gợi ý xây dựng một trung tâm nhằm thực thi pháp luật và hợp tác an ninh.
Ở dọc sông Mekong chia sẻ thông tin và hợp tác hành động.
Trước đó, từ ngày 20 tháng 12, Trung Quốc, Lào, Myanmar và Thái Lan đã bắt đầu đợt tuần tra mới.
Trên sông Mekong nhằm nâng cao an toàn trên tuyến sông ở biên giới.
Đợt tuần tra này sẽ sử dụng 7 tàu và 190 nhân viên hành pháp khởi hành từ cảng Quan Lũy.
Ở khu tự trị Tây Song Bản Nạp, phía tây nam tỉnh Vân Nam của Trung Quốc.
Với phạm vi tuần tra hơn 500 km.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.